thế rồi khi đó chúng ta tổ chức khoanh vùng dập dịch ngay chúng ta phải có những cái tiếp tục những cái củng cố những cái việc giám sát hệ thống
rồi truy tìm các cái dấu vết rồi những cái ứng dụng công nghệ thông tin
hiện nay có cái phần mềm bluezone cũng rất đúng để chúng ta truy vết tất cả những cái trường hợp
nếu có thì truy vết tìm những cái người đã tiếp xúc chúng ta vẫn gọi là f một đấy chẳng hạn

rồi đặc biệt thì chúng tôi nghĩ rằng là hiện nay bộ y tế chính phủ đã có những cái hướng dẫn
Tôi nói ví dụ như là những cái người nhập cảnh đi qua đường mòn lối mở mà người ta bị nhiễm Covid từ nước ngoài về mà chúng ta không quản lý được thì nó lại lây ra cộng đồng. Và

Và cái kịch bản này không phải của trung ương đâu, mỗi địa phương anh phải có một cái kịch bản, cái kế hoạch, mà cái kế hoạch đó là nó phải phù hợp với giai đoạn hiện nay. Chúng ta trong cái điều kiện mà người dân sợ, người dân chủ quan, không như là cái thời kỳ dịch đang xảy ra là gắt gao nữa. Thế nhưng mà tôi mới nghĩ rằng là một số cái mà chúng ta phải chú ý, ví dụ như là chúng ta.

xin được cảm ơn phó giáo sư tiến sĩ trần đắc phu vì những phân tích hết sức là xác đáng vừa rồi
Chủ quan. Và một cái việc nữa mà chúng tôi nghĩ rằng là chúng ta phải thực hiện cái khai báo y tế, thì tôi cho rằng là cần phải nghiêm chỉnh thực hiện tất cả những cái quy định và tất.
Tất nhiên rằng cái việc mà phòng chống dịch, bảo vệ sức khỏe người dân phải nêu lên là cái quan điểm số 1. Vâng, xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu về những phân tích hết sức là xác đáng vừa rồi. Cảm ơn ông đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi.